Ngày 14 tháng 5, Điện Kremlin thông báo Tổng thống Nga Vladimir Putin chuẩn bị có chuyến công du tới Trung Quốc.
Reuters dẫn thông báo nêu rõ, theo lời mời của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Ông Vladimir Putin sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Bắc Kinh vào ngày 16, 17 tháng 5.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên sau khi nhậm chức của Tổng thống Putin.
Tổng thống Vladimir Putin và Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ thảo luận chi tiết toàn bộ các vấn đề của quan hệ đối tác toàn diện.
và hợp tác chiến lược, xác định các lĩnh vực chính để phát triển hơn nữa hợp tác thực tế Nga-Trung.
và trao đổi quan điểm về các vấn đề quốc tế và khu vực cấp bách nhất.
Theo Điện Kremlin, sau cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo sẽ ký tuyên bố chung.
Nhà lãnh đạo Nga cũng sẽ hội đàm với Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường, quan chức cấp cao thứ hai ở nước này.
Cuộc họp sẽ tập trung vào hợp tác thương mại, kinh tế và nhân đạo song phương.
Ngoài ra, ông Putin và ông Tập Cận Bình sẽ tham dự buổi tiệc kỷ niệm 75 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Moscow và Bắc Kinh, cũng như khai mạc năm văn hóa Nga Trung.
Tổng thống Nga cũng sẽ thăm thành phố Cáp Nhĩ Tân ở phía đông bắc Trung Quốc.
Tại đây, ông sẽ tham dự lễ khai mạc Expo Nga Trung sẽ được tổ chức từ ngày 17 đến 21 tháng 5.
Ông Putin cũng sẽ giám sát lễ khai mạc diễn đàn Nga Trung về hợp tác liên khu vực.
Đồng thời gặp gỡ các sinh viên và giáo sư của Viện Công nghệ Cáp Nhĩ Tân.
Truyền thông nhà nước Trung Quốc cũng đã đưa tin về chuyến thăm.
Cho biết hai bên dự kiến sẽ ký kết một số văn bản trong buổi hội đàm giữa các nguyên thủ.
Ngày 7 tháng 5, ông Putin đã chính thức tuyên thệ nhậm chức nhiệm kỳ Tổng thống Nga 6 năm tiếp theo.
và đang trong quá trình hoàn thiện bộ máy chính quyền cho giai đoạn mới.
Nga và Trung Quốc đang xích lại gần nhau hơn nữa kể từ khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt.
ở Ukraine hồi tháng 2 năm 2022.
Bắc Kinh khẳng định không cung cấp sự hỗ trợ quân sự gây sát thương trực tiếp cho Nga.
Và thể hiện quan điểm trung lập trong cuộc xung đột Ukraine.
Tuy vậy, Trung Quốc cũng từ chối các yêu cầu từ phương Tây về việc lên án chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow.
Nhấn mạnh rằng hai bên có tình bạn không giới hạn.
Trung Quốc cũng chỉ trích các lệnh trừng phạt của phương Tây chống lại Nga.
Đồng thời cáo buộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Mỹ kích động chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow.
Nga và Trung Quốc đã duy trì mối quan hệ chặt chẽ trong nhiều thập kỷ.
Tuyên bố vào đầu tháng 2 năm 2022 rằng tình hữu nghị giữa hai nước không có giới hạn.
Không có lĩnh vực hợp tác cấm nào.
Trung Quốc đã đưa ra kế hoạch giải quyết xung đột Ukraine.
Kêu gọi ngừng bắn, tôn trọng chủ quyền của tất cả các quốc gia và từ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ca ngợi sáng kiến này và lưu ý rằng.
Đây là kế hoạch chi tiết và rõ ràng nhất.
Vào tháng 3 2023, nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình đã có chuyến thăm mang tính bước ngoặt tới Moscow.
Và hai bên đã ký một gói văn kiện về hợp tác kinh tế.
Vào tháng 10 năm đó, ông Putin đã tới diễn đàn Vành đai và Con đường ở Bắc Kinh.
nơi ông có cuộc nói chuyện trực tiếp với ông Tập Cận Bình, thảo luận về một số vấn đề nhạy cảm.
Cuối tháng 4 2024, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng cho biết.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình dự kiến sẽ tới tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS ở Nga vào cuối năm.
BRICS hiện có 9 quốc gia thành viên, bao gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc, Nam Phi.
Ethiopia, Iran, Ai Cập và UAE.
Hội nghị thượng đỉnh BRICS năm nay sẽ được tổ chức tại thành phố Kazan của Nga vào tháng 10.
Ngoại trưởng Nga cho biết, sự kiện chính trong quan hệ song phương năm nay.
sẽ là chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Nga Vladimir Putin tới Trung Quốc.
Tiếp đến là chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Vào tháng 10, dự hội nghị thượng đỉnh BRICS ở Kazan.
Chuyến thăm sắp diễn ra của Tổng thống Vladimir Putin sẽ là cuộc gặp mặt trực tiếp thứ tư.
Của hai nhà lãnh đạo kể từ khi xung đột Nga-Ukraine bùng phát vào tháng 2 2022.
và là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Putin kể từ khi đảm nhiệm thêm một nhiệm kỳ 6 năm ở Điện Kremlin.
Điều đáng chú ý là trong cuộc cải tổ nội các của Tổng thống Vladimir Putin hôm 12 tháng
Các quan chức chủ chốt phụ trách quan hệ Trung Nga vẫn giữ nguyên vị trí.
Bộ trưởng Quốc phòng mới của Nga.
Andrei Belousov, là một nhà kinh tế có mối quan hệ sâu sắc với giới lãnh đạo Trung Quốc.
Mới đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 12 tháng 5 bất ngờ đề cử Andrei Belousov.
Cựu phó thủ tướng kiêm nhà kinh tế học, làm Bộ trưởng Quốc phòng thay Đại tướng Sergei Shoigu.
Người đảm nhiệm chức vụ này từ năm 2012.
Ông Shoigu sẽ được điều chuyển làm thư ký Hội đồng An ninh Nga, vị trí được coi là thấp hơn Bộ trưởng Quốc phòng.
Quốc hội Nga dự kiến phê duyệt đề cử của Tổng thống Putin.
Trong tuần này.
Đây là cuộc cải tổ lớn nhất trong bộ máy lãnh đạo quân sự Nga kể từ khi xung đột tại Ukraine bùng phát đầu năm 2022.
Đồng thời chấm dứt thời kỳ lãnh đạo quân đội của tướng Shoigu, người giữ chức Bộ trưởng Quốc phòng lâu nhất lịch sử Nga.
Ông Andrei Belousov cũng là cựu Bộ trưởng Kinh tế, là một trong những cố vấn kinh tế có ảnh hưởng nhất ở Nga trong thập kỷ qua.
Ông có mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Putin và chung tầm nhìn với người đứng đầu Điện Kremlin về việc xây dựng lại một quốc gia hùng mạnh.
Ông cũng đã làm việc với các nhà kỹ trị hàng đầu của Tổng thống Putin, những người muốn có sự đổi mới lớn hơn và cởi mở với những ý tưởng mới.
Về mặt công khai, Nga thông báo quyết định thay ông Shoigu bằng một quan chức dân sự có kinh nghiệm quản lý kinh tế như ông Belousov.
Là giải pháp tốt nhất cho các vấn đề về nhu cầu kinh tế mà quân đội Nga đang phải đối mặt khi chiến sự Ukraine tăng nhiệt.
Ông Belousov, 65 tuổi, giữ chức Bộ trưởng Phát triển Kinh tế Nga từ năm 2012 đến 2017.
2013, cố vấn kinh tế cho Tổng thống trong giai đoạn
2013 đến 2020 trước khi trở thành Phó Thủ tướng, chức vụ ông giữ đến ngày 7 tháng 5.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, việc tích hợp kinh tế quân đội vào nền kinh tế quốc gia là điều rất quan trọng.
trong bối cảnh ngân sách quốc phòng của Nga đang tăng mạnh.
Ông Peskov cho biết ngân sách dành cho quân đội Nga đã tăng từ 3% lên 6,7% GDP sau khi chiến sự tại Ukraine bùng phát.
Đây chưa phải là vấn đề nghiêm trọng với kinh tế Nga.
Đang bắt đầu giống với cuối thời kỳ Liên Xô, khi chi tiêu quân sự chiếm tới 7,4% GDP.
Đây là điều hết sức quan trọng và đòi hỏi phản ứng phù hợp từ chính phủ Nga.
Phát ngôn viên Điện Kremlin cho hay, ông Belousov đã chứng minh được năng lực khi lãnh đạo khá thành công Bộ Phát triển Kinh tế.
Và đảm nhiệm chức vụ cố vấn kinh tế cho Tổng thống trong thời gian dài.
Thêm rằng đây không phải là quan chức dân sự bình thường.
Ông Peskov nhấn mạnh, chiến trường hiện được thống trị bởi những người cởi mở với sự đổi mới, sẵn sàng áp dụng chúng theo cách nhanh nhất có thể.
Ông Belousov sẽ là quan chức dân sự đầu tiên lãnh đạo Bộ Quốc phòng Nga.
Trong khi đó, giới chuyên gia nhận định, vấn đề kinh tế không phải là lý do duy nhất Tổng thống Putin quyết định thay thế tướng Shoigu.
Tuổi, một trong những đồng minh lâu năm của mình.
Ông Shoigu thậm chí hiện diện tại trung tâm bộ máy quyền lực của Moscow trước cả Tổng thống Putin.
Ông bắt đầu làm Bộ trưởng tình trạng khẩn cấp năm 1994 dưới thời Tổng thống Boris Yeltsin.
Khi ông Putin hầu như còn vô danh ở Nga.
Hình ảnh của Shoigu trở nên quen thuộc với người dân Nga khi ông liên tục di chuyển khắp đất nước.
để điều phối xử lý các thảm họa như tai nạn máy bay và động đất.
Năm 2012, Tổng thống Putin chọn ông Shoigu, người đang giữ chức thống đốc tỉnh Moscow, làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Thay thế người tiền nhiệm Anatoly Serdyukov sau khi quan chức này vướng vào bê bối tham nhũng.
Bộ trưởng Shoigu sau đó điều phối thành công nhiều hoạt động lớn của quân đội Nga.
Bao gồm chiến dịch can thiệp tại Syria hồi năm 2015 nhằm hỗ trợ chính quyền Tổng thống Bashar Assad.
Đồng minh thân cận của Moscow, chống lại phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và lực lượng nổi dậy.
Trong sinh nhật lần thứ 65 của Bộ trưởng Shoigu, Tổng thống Putin đã trao cho ông huân chương vì Tổ quốc.
Một trong những phần thưởng cao quý nhất tại Nga.
Ông Putin và ông Shoigu từng có quan hệ cá nhân rất gắn bó.
Những bức ảnh được Điện Kremlin.
Công bố cho thấy hai người cùng nhau cởi trần tắm nắng ở Siberia.
Đi câu cá hay chơi khúc côn cầu trên băng.
Nhưng vài năm gần đây, họ không còn công khai thể hiện tình bạn như trước.
Sau khi Nga phát động chiến sự tại Ukraine tháng 2 năm
2022, Bộ trưởng Shoigu hứng nhiều chỉ trích về cách triển khai chiến dịch.
Chiến lược ban đầu của ông Shoigu là nhanh chóng đưa quân vào Kiev.
Để lật đổ chính phủ của Tổng thống Volodymyr Zelensky với tổn thất tối thiểu.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã thất bại trước sức kháng cự kiên cường của Ukraine.
Khiến quân đội Nga hứng chịu tổn thất nặng trong giai đoạn đầu xung đột.
Các ý kiến phản đối trong quân đội Nga cho rằng.
Ông Shoigu, người chưa từng làm quân dân chuyên nghiệp.
Song vẫn được trao quân hàm đại tướng để lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
đã không giúp lực lượng này chuẩn bị đầy đủ cho cuộc chiến tại Ukraine.
Ông sau đó được cho là không còn đóng vai trò quan trọng.
Trong cách Nga tiến hành cuộc xung đột.
Mà các hoạt động tác chiến được giao cho Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov.
Tướng Shoigu chủ yếu làm nhiệm vụ báo cáo tình hình chiến trường với Tổng thống Putin.
Hay tham gia họp hành với giới chỉ huy quân sự.
Hồi năm 2023, Prigozhin, lãnh đạo tập đoàn quân sự tư nhân Wagner,
Nhiều lần công khai chỉ trích giới chỉ huy quân đội Nga.
trong đó có ông Shoigu, về cách họ tiến hành chiến dịch tại Ukraine.
Ông Prigozhin tháng 6 2023 phát động cuộc nổi loạn nhằm lật đổ ông Shoigu và thất bại.
Trước khi thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay 2 tháng sau đó.
Những điều này được cho là đã khiến quan hệ.
Giữa ông Putin và ông Shoigu xấu đi.
Trong video được chia sẻ rộng rãi vào tháng 6 năm 2023.
Tổng thống Putin và Bộ trưởng Shoigu cùng tham dự buổi lễ trao huân chương tại một quân y viện.
Khi tướng Shoigu hướng về phía ông Putin để nói gì đó.
Tổng thống Nga đã đứng quay lưng lại với ông.
Với vẻ mặt được giới quan sát mô tả là coi thường.
Dù quân đội Nga sau đó từng bước lấy lại ưu thế chiến trường.
Chặn đứng cuộc phản công quy mô lớn của Ukraine mùa hè năm ngoái.
Và chiếm được các đô thị trọng yếu như Bakhmut.
Uy tín của ông Shoigu vẫn chưa hồi phục.
Khi thương vong của binh sĩ Nga liên tục tăng.
Moscow từ lâu chưa cập nhật về số liệu thương vong của quân đội nước này tại Ukraine.
Song tình báo Mỹ ước tính.
Hơn 300.000 binh sĩ Nga đã thiệt mạng và bị thương từ đầu xung đột.
Hình ảnh của ông tiếp tục bị tổn hại sau khi đồng minh thân cận.
Thứ trưởng Quốc phòng phụ trách các dự án xây dựng Timur Ivanov bị bắt tháng trước.
Với cáo buộc nhận hối lộ trong quá trình xử lý các hợp đồng quốc phòng.
Giới chuyên gia nhận định quyết định mới của Tổng thống Putin đã khiến Bộ trưởng Shoigu bị giáng cấp.
Song không đồng nghĩa ông đã hoàn toàn bị loại khỏi bộ máy quyền lực ở nước này.
Konstantin Sonin, nhà phân tích về chính trị Nga tại Đại học Chicago ở Mỹ cho hay.
Trong chính phủ Nga hiện nay, điều quan trọng là mức độ thân cận với Tổng thống Putin.
chứ không phải vị trí chính thức.
Khi giữ chức thư ký Hội đồng An ninh Nga.
ông shoigu vẫn có cơ hội duy trì quan hệ gần cũ với ông putin và giữ được tầm ảnh hưởng của mình